SI cho biết số trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn trong năm 2022 ước tính khoảng 266.000 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 19% lượng trái phiếu doanh nghiệp đang lưu hành.
Các doanh nghiệp lâm vào nỗi lo do gặp khó khăn, dòng tiền suy kiệt sau 2 năm đại dịch.
Báo cáo thị trường trái phiếu mới đây của SSI cho thấy, năm
Các doanh nghiệp đã phát hành tổng cộng 722,7 ngàn tỷ đồng, tăng 56% so với năm 2022.
Trong đó phát hành riêng lẻ vẫn là hình thức chủ đạo.
Chiếm tới 91% tổng lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp đã tăng trưởng nóng với quy mô từ 4,93% GDP năm 2017.
Lên tới 16,6% GDP năm 2021.
Các doanh nghiệp bất động sản vẫn là nhóm phát hành nhiều nhất, tổng cộng 318,2 ngàn tỷ đồng.
Chiếm 44% tổng lượng phát hành và tăng 66,3% so với năm 2019.
Theo SSI, số trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn.
Trong năm 2022 ước khoảng 266.000 tỷ đồng, chiếm khoảng 19% lượng trái phiếu doanh nghiệp đang lưu hành.
Trong tình hình dịch bệnh khiến nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn.
Ảnh hưởng đến kế hoạch trả nợ gốc và lãi trái phiếu.
Ngoài ra, việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp để đảo nợ sẽ khó khăn hơn trong năm 2024.
Theo thông tư số 16/2021/TT NHNN của Ngân hàng Nhà nước.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 1 năm 2022 đã ngăn chặn các ngân.
Thương mại mua trái phiếu doanh nghiệp.
Để giúp các doanh nghiệp đảo nợ.
Các quy định này sẽ hạn chế đáng kể cơ hội huy động vốn trái phiếu của các doanh nghiệp.
Trong năm 2022, nhiều doanh nghiệp đang đau đầu tìm kiếm dòng tiền để trả nợ cho các trái chủ.
Nhằm tránh bị vỡ nợ.
Tuy nhiên, các nguồn cung cấp tín dụng đang hẹp dần.
Theo Cushman Wakefield, 3 tháng đầu năm
Thị trường nhà xây sẵn tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận được đưa ra tương đối dồi dào.
So với cùng kỳ 2 năm Covid.
2020-2021 dựa trên giá niêm yết mới cho thấy.
Bình quân mức giá chào bán nhà liền thổ tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 42% theo năm.
Giá bán trung bình tại thành phố Hồ Chí Minh đạt khoảng 173 triệu đồng một mét vuông.
Tăng 30% theo quý và tăng 42% theo năm.
Mức tăng chủ yếu là do mức giá bán cao kỷ lục của hai dự án tại thành phố Thủ Đức.
Lập đỉnh giá mới trên toàn thành phố.
Trong quý đầu năm 2022, các dự án tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Chào bán ra thị trường phủ sóng tại thành phố Thủ Đức.
Thuộc khu Đông, huyện Bình Chánh thuộc khu Nam và quận 12 thuộc phía Tây thành phố.
Trong khi đó, các tỉnh lân cận Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng liên tục xuất hiện rổ hàng nhà liền thổ mới.
Dữ liệu của đơn vị này cho thấy tổng nguồn cung nhà liền thổ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh lân cận bao gồm Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu.
Tính từ năm 2004 đến nay đạt 50.000 căn.
Trong đó, nguồn cung tại thành phố Hồ Chí Minh chiếm 49% so với 24.500 căn.
Cushman và Wakefield cũng dự báo đến cuối năm
Nguồn cung nhà liền thổ tại những tỉnh giáp ranh sẽ tăng mạnh hơn thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là xu hướng dịch chuyển đầu tư ra các đô thị vệ tinh lân cận.
Ăn theo các công trình hạ tầng giao thông được xây dựng khắp các tỉnh phía Nam.
Công ty cổ phần đầu tư Thế giới Di động mới đây đã công bố tài liệu Đại hội cổ đông thường niên.
Trong đó, dự kiến chào bán cổ phần riêng.
Rễ cho đối tác, nhà đầu tư trong khu vực hoặc trên thế giới đối với chuỗi Bách Hóa Xanh.
Bách Hóa Xanh là hệ thống bị tạm ngưng mở mới của Thế giới di động trong năm 2019.
Chuỗi bán lẻ Bách Hóa Xanh của Thế giới Di động liên tục lỗ EBITDA toàn công ty.
Từ khi thành lập tới năm 2000.
Duy nhất giai đoạn 2021, khi việc phong tỏa kéo dài.
Nhóm ngành hàng thiết yếu có kết quả kinh doanh tích cực.
Chuỗi Bách Hóa Xanh bắt đầu ghi nhận lãi EBITDA toàn công ty.
Khi vừa hòa vốn đầu 2022.
Thì Thế Giới Di Động đã có ý định bán vốn của chuỗi bán lẻ này.
Trong 2 tháng đầu năm 2022.
Bách Hóa Xanh ghi nhận doanh thu lũy kế đạt 3.900 tỷ đồng.
Tương đương so với cùng kỳ.
Trong đó, công ty đang tích cực thu hút khách hàng bằng chiến lược khuyến mãi.
Công ty kỳ vọng doanh thu tháng 3 sẽ tăng ít hơn mức tăng sản lượng.
Nhưng dự kiến vẫn tăng trưởng dương so với cùng kỳ.
Và quay lại mức trước đợt bùng phát dịch năm 2021.
Năm 2022, Bách Hóa Xanh sẽ tập trung thu hút khách hàng.
Như vậy, với việc không có kế hoạch mở rộng.
Đẩy mạnh thực hiện khuyến mãi để thu hút khách hàng.
Điều này cho thấy công ty tiếp tục đặt trọng tâm thị phần hơn là lợi nhuận.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, em.
WG đang sở hữu 99,95% vốn điều lệ tại Bách Hóa Xanh.
Như vậy, nếu việc phát hành riêng lẻ thành công.
Tỷ lệ sở hữu của MWG tại Bách Hóa Xanh sẽ giảm xuống đáng kể.
Một thông tin nhân sự quan trọng khác.
Ông Trần Kinh Doanh đã có đơn xin từ nhiệm khỏi vị trí thành viên hội đồng quản trị.
Cũng như xin ngưng vị trí Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thế giới Di động.
Ông Trần Huy Thanh Tùng sẽ làm tổng giám đốc.
Kiêm người đại diện pháp luật của công ty thay cho ông Trần Kinh Doanh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Đã hoàn tất cáo trạng truy tố ra trước Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đối với đối tượng Luyện Xuân Tràng, ông trùm đường dây buôn lậu hơn 136 triệu lít xăng dầu.
Tổng trị giá hơn 2.000 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam.
cơ quan điều tra xác định từ ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười năm đến ngày hai mươi chín tháng một năm hai nghìn mười chín
Trang đã thực hiện và hướng dẫn, chỉ đạo việc nhập lậu 12 chuyến xăng dầu.
Với số lượng 136,6 triệu lít xăng A92 và dầu DO, tổng trị giá hơn 2.034 tỷ đồng.
Luyện Xuân Tràng được xem là nhân vật bí ẩn nhất trong vụ án vì không nắm giữ bất kỳ chức vụ nào.
Và cũng không có bị cáo nào trong vụ án biết thông tin.
Dù đối tượng này là người chỉ đạo mọi hoạt động nhập khẩu xăng dầu.
Sau khi đường dây buôn lậu xăng dầu này bị phanh phui, Chàng đã bỏ trốn.
Đến ngày 14 tháng 9 năm 2019 thì ra đầu thú.
Vào tháng 9 năm 2019, 12 bị cáo liên quan đến vụ án cũng đã bị tuyên án.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Đức Mạnh, Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Dương Đông Hòa Phú, lúc đầu được xem là người chỉ đạo.
Điều hành của công ty và trực tiếp ký toàn bộ thủ tục, chứng từ liên quan đến nhập khẩu xăng dầu.
Còn Đàm Văn Dương, nguyên giám đốc công ty cổ phần giám định World Control.
Tạo điều kiện giúp sức cho Mạnh buôn lậu chót lọt 10 chuyến, tổng giá trị hơn 1.500 tỷ đồng.
Sau Tết Nguyên đán, lượng lao động phổ thông trở lại thành phố Hồ Chí Minh khá cao.
Giúp doanh nghiệp sản xuất an tâm phần nào.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp vẫn ráo riết tuyển nhân sự cho công việc đòi hỏi kỹ thuật cao về công nghệ.
Cũng như là các vị trí quản lý tầm trung và cao cấp.
Bài toán tuyển dụng đang cần công cụ máy học để gia tăng hiệu quả săn nhân sự giai đoạn bình thường mới.
Phân khúc lao động phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh khá ổn định sau Tết Nguyên đán.
Chính sách cho phép F1 trực tiếp làm việc đi kèm một số điều kiện.
Đã dần giải tỏa áp lực cho doanh nghiệp trước số ca Covid-19 gia tăng khó lường.
Tuy nhiên, ghi nhận của các trang môi giới kết nối tuyển dụng lớn như Vietnamworks.
Việc làm tốt, Việc làm 24 giờ và Job Hopping.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn trong cơn khát lao động công nghệ cao, tức những vị trí kỹ sư công nghệ.
Bởi nhu cầu cho vị trí này gia tăng đáng kể sau 2 năm nhiều lần áp dụng giãn cách xã hội. Một số những ngành nghề thì gần như là trong suốt cái giai đoạn dịch nó vẫn không có bị ảnh hưởng.
Thể loại công việc của một số cái nhân viên, ví dụ như là những người mà làm về giống như cái ngành engineer.
Những cái người mà làm về lập trình phần mềm thì gần như là không bị ảnh hưởng nhiều.
Những cái nhóm đó luôn luôn thiếu người, luôn luôn thiếu nhân lực và luôn luôn được săn đón rất là nhiều.
Bất kể là dù có dịch hay không dịch.
Và thật ra trong cái giai đoạn dịch thì những cái người đó lại càng được săn đón hơn nữa.
Bên cạnh lao động có trình độ công nghệ cao, những vị trí quản lý cấp trung và cấp cao vẫn khó tìm kiếm.
Một mặt, bản chất nhân sự ở những vị trí cao ít khi thay đổi công việc khi đã ổn định.
Và có chế độ đãi ngộ xứng đáng, trừ khi có vấn đề phát sinh thì họ mới lựa chọn nhảy việc.
Mặt khác, nhân sự trung và cao cấp ít khi đăng tuyển thông tin công khai trên những sàn tuyển dụng.
Các anh chị đó họ sẽ không bao giờ họ mở ra cho.
Ta thấy là họ đang tìm job, mà thậm chí họ đang tìm job, họ cũng không có cho chúng ta thấy là họ đang tìm job.
Chứ thực ra thì tất cả những cái vị trí cấp cao đó hiện tại mình không thể nào dùng cái cách truyền thống được.
Mà mình phải dùng cái cách khác đi, và cái cách khác đi đó là gọi là.
Cái năng lực mà mình xây dựng trong cái network của mình để tìm ra được. Scan và.
Nắm được hết tất cả những cái nhân sự cấp cao họ gần đây có những cái thay đổi gì về công việc.
Hoặc là những cái góc độ là tức là chúng ta có thể thấy là thông qua những cái tương tác của họ.
Với tức là trên cái nền tảng LinkedIn nó sẽ khác với lại Facebook.
Ở chỗ là LinkedIn có rất nhiều những cái người, những cái headhunt, những cái nhà tuyển dụng, những HR.
Thì lúc này tùy theo những cái tương tác, những cái engagement của họ trên nền tảng đó.
Chúng ta cũng thấy được một số cái dấu hiệu của cái việc là maybe.
Thí dụ họ comment vô cái job nào đó.
Một cái post nói chuyện về cái việc là cái công việc đang tìm kiếm này.
Họ comment vô, họ tương tác vô trong cái đó.
cái đó cũng là những cái dấu hiệu có thể cho thấy những cái góc độ đó
Chúng tôi cũng có connect vào toàn bộ cơ sở dữ liệu, cái database của những cái ứng viên đó.
Dù là cấp độ trung hay là cấp độ cao.
Và cũng từ đó team thì đương nhiên là chúng ta không phải chỉ là AI nó thể xử lý được hết tất cả những đó.
Chúng tôi cũng phải tìm cái đội ngũ sử dụng cái công nghệ AI để mà tiếp cận những cái người đó.
Trao đổi với họ và xây dựng cái mối quan hệ.
Khảo sát của các trung tâm dịch vụ việc làm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Nguồn lao động chất lượng cao và có kinh nghiệm quản trị mang tính chất dự trữ.
Đáp ứng được yêu cầu chiếm khoảng 10 mười năm.
Tỷ lệ matching tuyển dụng thành công qua kênh này chắc chắn chỉ bằng 1/10 tỷ lệ số nhân sự đó.
Do đó, bên cạnh khả năng quét thông tin để săn nhân sự cao cấp.
Các nhà tuyển dụng còn phải lưu ý về tính linh hoạt công việc của nhóm này.
Bởi sau nhiều tháng giãn cách xã hội, những nhân sự trung và cao cấp sẽ có tâm lý đa dạng.
Lĩnh vực hoạt động, không muốn gò bó toàn thời gian cho một việc làm.
Biến động thì có thể không nhiều, nhưng mà có vẻ như là những nhân sự cấp cao theo cái sự chú ý.
Là họ bắt đầu, đặc biệt là bên mảng công nghệ, tiếp nhận thêm những cái vai trò.
Tại vì những nhân sự cấp cao thường họ không phải chỉ làm một role.
Một cái anh là C level có thể là đảm nhận nhiều vị trí ở nhiều cái tập đoàn.
Nhiều công ty khác nhau. Tức là cái giai đoạn dịch là mình thấy rằng họ cũng đang mở rộng ra.
Explore, họ tìm kiếm thêm những cái cơ hội mở ra làm thêm những góc độ mới.
Chứ không phải chỉ là stick với cái đó, và họ cũng càng ngày càng open hơn.
Trong cái việc là họ mong muốn họ tìm kiếm những cái cơ hội thêm.
Chính sách cởi mở về visa và nhập cảnh áp dụng từ giữa tháng 3 đã góp phần làm nóng.
Ngành nhân sự, đặc biệt tại những đô thị lớn.
Nhân sự cấp cao và kỹ sư từ nước ngoài đã có xu hướng đến Việt Nam làm việc.
Trong bối cảnh chung là sản xuất đã phục hồi, các đơn hàng lớn ngừng tuyển dụng.
Người lao động chất lượng cao.
Do đó, phía nhà tuyển dụng cần áp dụng những công nghệ web thông tin và máy học.
Để giảm chi phí sang nhân sự, đồng thời có thể tăng tỷ lệ matching.
Đáp ứng yêu cầu công việc giai đoạn bình thường mới này.
Làm quen, tỏ ra thân thiện, gần gũi, thân thiết, nhưng tất cả để các đối tượng tạo vỏ bọc.
Là một công ty có uy tín, mời chào tham gia đầu tư vào vàng ảo.
Những chiêu thức không mới nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy, để rồi vốn liếng tích lũy.
Nhiều năm tiêu.
Tan, thậm chí một số người còn trở thành con nợ vì đã trót vay mượn thêm để đầu tư.
Theo dõi trên trang Facebook của Huỳnh Thị Thanh Huyền liên tục nhiều tháng.
Yến Nhi nhận thấy các cam kết mà Huyền thực hiện với những người đã đầu tư làm ăn với mình.
Là rất rõ ràng, kê khai minh bạch và trả lại đúng hạn.
Sau mỗi lần như thế, Yến Nhi dần tin tưởng và chuyển tiền tham gia đầu tư.
Lần nhiều nhất của cái hợp đồng của em là khoảng 1 tỷ mốt, tiền gốc là khoảng 5 tỷ mốt.
Và tiền lãi thì chưa có tính.
Nếu mà tiền lãi thì khoảng rơi 1 tỷ hơn.
Khác với cách đầu tư cộng dồn như Yến Nhi, hàng chục nạn nhân khác chọn cách theo tháng.
Sau một vài tháng đầu tư số tiền nhỏ, nhận tiền lời và gốc đúng hẹn.
Nên đến tháng thứ ba trở đi thì số tiền đầu tư cũng lớn hơn, thời hạn cũng dài hơn.
Bằng hình thức thả cá nhỏ nuốt cá lớn, và khi thấy con mồi đã đủ lớn thì đối tượng liền ra tay.
Theo các nạn nhân, số tiền mà họ đã chuyển vào tài khoản của Huyền lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đến ngày 3 tháng 1 năm.
Thì bạn đó nói là công ty mẹ ở Indonesia bước vào cái giai đoạn kiểm toán và chậm trả lãi.
Nhưng mà sau đó bạn Huyền không có cái lời giải thích nào khác hơn.
Cho đến ngày hôm nay á, là bạn đó đã trốn khỏi địa phương và không có lời giải thích nào khác.
Cũng như không có trả tiền cho bất kỳ ai hết.
Ngoài ra, Huyền cũng còn dùng số tiền trên để mua nhiều lô đất ở nhiều nơi khác nhau.
Bọn em cũng có là nói với Huyền là.
Sao kê cái tài khoản của Huyền đi.
Sao kê thì vẫn có mua rất là nhiều đất.
Mua đất đai ở Bình Thuận, rồi mua đất đai ở Đồng Nai, rồi mua đất đai ở khắp nơi.
Nhưng mà đến khi mà Huyền đứng ra, Huyền nói rằng là Huyền chỉ còn cái nhà đấy để bán nữa.
Chứ còn những cái tài sản khác không có.
Đối tượng Huyền vẽ ra câu chuyện bên Indonesia đang có một số lượng lớn vàng cầm cố.
Mà những người cầm cố không còn khả năng chuộc lại.
Vì vậy, chính phủ nước này đang chào bán đấu giá với cam kết rẻ hơn giá thị trường.
Để nhiều người tham gia, Huyền còn đưa ra giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp mang tên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Global Mondial.
Tên quốc tế là Global Mondial International Company Limited.
Có trụ sở tại tòa nhà ACM 96 Cao Thắng, phường 4 quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh, đại diện quản lý các văn phòng tại tòa nhà này cho biết.
Công ty trên đã thuê tại đây từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021 thì bỏ thuê.
Và hủy bỏ các số điện thoại giao dịch.
Đồng thời công ty này không có chức năng kinh doanh theo hình thức mua bán vàng.
Chúng tôi nhận thấy rằng đối với người mà chủ mưu hay là tổ chức hay là người trực tiếp thực hiện hoặc là đồng phạm.
Thì cơ quan điều tra khi khởi tố vụ án thì vẫn sử dụng cái tội danh.
Ví dụ trong trường hợp này là tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 170.
Thế thì tùy theo vai trò, vị trí, tính chất, mức độ của từng người thì có thể là cái khung hình phạt.
Trong cái khung hình phạt đó nó có cái sự phân hóa.
Tuy nhiên thì đối với cái số tiền thiệt hại mà.
Lừa đảo nó lên trên 500 triệu như thế này đó.
Thì rõ ràng là đối tượng Quyền hay một số đối tượng cùng thực hiện cái hành vi phạm tội với đối tượng Quyền.
Bao gồm cả kẻ chủ mưu, bao gồm cả những người mà giúp sức mà tích cực hay không tích cực.
Thì tôi cho rằng cơ quan thẩm quyền, cơ quan chức năng vẫn đề nghị truy tố với cái khung hình phạt mà cao nhất là lên đến chung thân.
Các nạn nhân cho biết đối tượng Huỳnh Thị Thanh Huyền, sinh năm 1993.
Thường trú tại số 49 12A Âu Cơ, phường 14 quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm đến địa chỉ trên.
Một số hàng xóm cho phóng viên chuyên mục Thành phố An toàn ghi nhận trong đêm 10 tháng 3 vừa qua.
Huyền đã cùng mẹ dọn đồ đi khỏi nhà, từ đó chưa thấy quay lại.
Một số nạn nhân liên hệ được với luật sư của Huyền thì vị luật sư này cho biết.
Huyền đã không còn tiền và sẽ bán căn nhà trên để trả cho mọi người.
Kèm điều kiện không được gửi đơn tố cáo lên công an.
Tuy nhiên với số tiền quá lớn, các nạn nhân đã gửi đơn tố cáo lên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và đang được cơ quan này tiếp nhận.